Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, xảy ra hậu quả lớn, nên được sự quan tâm đặc biệt của nhân dân và sự phối hợp chỉ đạo đồng bộ của các cấp, nhất là chính quyền sở tại.